khu vực nam bộ có mây có mưa rào và rông vài nơi

Mưa rào. Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực trong đêm nay và sáng mai ngày 17 tháng 5. Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa rào và dông, cục bộ có mưa to, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 23 đến 30 độ. Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vừa, mưa to và dông, cục bộ có mưa.
Là những thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.